Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đồng Minh Duy.
Trú tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ hành vi buôn lậu.
Đồng Minh Duy là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Duy Phúc Thịnh.
Từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2022, Duy sử dụng pháp nhân công ty Duy Phúc Thịnh đã mở nhiều tờ khai nhập khẩu nguyên liệu hạt điều thô sản xuất, xuất khẩu loại hình 31 E31.
Cụ thể, tháng 3 năm 2022, Duy nhập khẩu hơn 500 kg hạt điều thô từ nước ngoài về với tổng giá trị hơn 17,5 tỷ đồng.
Sau khi nhận hàng, Duy đem bán 300 kg hạt điều thô, thu về số tiền 10 tỷ đồng.
Theo quy định, việc nhập khẩu theo loại hình.
E 31 chỉ là để sản xuất thành phẩm và xuất khẩu ra khỏi lãnh thổ Việt Nam, không được chuyển tiêu thụ nội địa dưới mọi hình thức.
Tuy nhiên, Duy sau khi nhập khẩu nguyên liệu hạt điều thô đã không tiến hành hoạt động sản xuất để xuất khẩu sản phẩm theo quy định của pháp luật.
Mà tự ý chuyển tiêu thụ trong nước, không thực hiện các thủ tục khai báo hải quan.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Trương Mỹ Hằng.
Để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Hằng đang vận chuyển pháo nổ trên xe ô tô, thu giữ 100 hộp pháo nổ trái phép.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hằng, thu giữ thêm 4 hộp pháo, tổng trọng lượng 183 kg.
Đối tượng Hằng khai mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Phước với giá 55 triệu đồng rồi mang về nhà cất giấu.
Trên đường mang đi bán thì bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển 3.500 gói thuốc lá nhập ngoại nhập lậu.
Cụ thể vào lúc 12 h 20 phút ngày 21 tháng 1, tại khu vực ấp 2, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác phát hiện hai người điều khiển xuồng máy chạy với tốc độ cao theo kênh Tứ Thường từ biên giới vào nội địa.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã cho xuồng tăng tốc độ.
Bỏ chạy. Tiến hành truy đuổi, tổ công tác bắt được một đối tượng cùng tăng vật là 3.500 gói thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên Huỳnh Tấn Phúc cùng một đối tượng khác tên Thuận dùng xuồng vận chuyển số hàng trên.
Từ Campuchia về Việt Nam để nhận tiền công. Khi vừa vào biên giới thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường, Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can.
Phúc Cương và Trần Thị Nhài, vợ Cương, đều trú tại xã Vũ Đông, tp Thái Bình về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Trước đó vào ngày 20 tháng 1, tại trục đường liên xã thuộc xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, tổ công tác phát hiện Cương có hành vi vận chuyển.
Gói mì chính ghi nhãn hiệu Ajinomoto loại 454 gram.
Tại thời điểm kiểm tra, Cương không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Theo lời khai của Cương.
Số hàng trên được sản xuất, đóng gói tại nơi có địa chỉ thôn Nguyễn Trãi, xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cương, tổ công tác phát hiện Trần Thị Nhài, vợ Cương, đang sản xuất hàng giả là mì chính.
Tại hiện trường, thu giữ một máy hàn nhiệt, hàng trăm gói mì chính nhãn hiệu Ajinomoto, thành phẩm loại 454 g, 1 kg, hơn 5.000 vỏ.
Bao gói nhãn hiệu Ajinomoto cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ, xử lý nghiêm túc đối tượng theo quy định. Dạ.
Thưa quý vị, càng gần đến Tết Nguyên đán, tình hình buôn bán hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng lại diễn biến phức tạp, khiến người tiêu dùng lo lắng.
Trước thực trạng trên, lực lượng chức năng đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn, ghi nhận trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đây là lô hàng kẹo và các loại thực phẩm đã.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, vừa bị đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường Quảng Bình bắt giữ.
Không chỉ các loại bánh kẹo hay thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất hiện tại Quảng Bình.
Một số mặt hàng tiêu dùng khác không rõ nguồn gốc cũng được các tiểu thương đem ra bán trong dịp Tết Giáp Thìn này.
Vấn đề đáng nói là lực lượng chức năng vừa xử lý tịch thu hàng không rõ nguồn gốc xong.
Ngay sau đó, hàng lại xuất hiện tại một số quầy tại chợ.
Khi lực lượng chức năng đến kiểm tra thì chủ quầy hàng lại trốn tránh.
Chúng tôi bố trí lực lượng kể cả cái thời gian nghỉ thứ bảy, chủ nhật và ban đêm.
Tất cả các cái thời gian mà cao điểm rồi chúng tôi phải túc trực và tiến hành kiểm tra, kiểm soát trên địa bàn, phối hợp với các lực lượng chức năng ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm.
Các cái trường hợp vi phạm.
Năm 2023, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã thanh tra kiểm tra trên 760 vụ và xử lý hơn 520 vụ hàng không rõ nguồn gốc.
Tổng số tiền xử phạt vi phạm hành chính và vi phạm khác trên 12 tỷ đồng.
Cứ vào dịp Tết, hàng không rõ nguồn gốc lại xuất hiện tràn lan.
Bên cạnh việc kiểm soát thị trường của lực lượng chức năng thì người tiêu dùng cũng phải lựa chọn những cơ sở uy tín.
Nói không với các loại hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, đảm bảo an toàn cho chính mình.
Cũng như người thân.
Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Công an quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ 6 đối tượng trong băng nhóm gây ra các vụ cướp giật tài sản.
Tại các cửa hàng tiện lợi trên địa bàn quận trong thời gian qua.
Trong đó Gia Huy, biệt danh Gùa đã bỏ trốn và Nguyễn Tấn Lộc là hai đối tượng cầm đầu.
Qua công tác nắm tình hình và quản lý các băng nhóm có biểu hiện hoạt động trộm cắp, cướp giật tài sản.
Công an quận 5 đã xác lập chuyên án, đấu tranh khám phá và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi cướp giật tài sản của mình.
Các đối tượng trong độ tuổi từ 14 đến 17 đều đã nghỉ học, muốn có tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật.
Bọn chúng thường tụ tập vào ban đêm tại chợ Hòa Bình, sau đó bàn nhau rảo quanh các tuyến đường trên địa bàn.
Tìm các cửa hàng tiện lợi có sơ hở để trộm cắp.
Khi đến cửa hàng tiện lợi Family Mart trên đường Mạc Thiên Tích, phường 11, quận 5.
Do Huy phân công Lộc và Tâm vào cửa hàng lấy tài sản.
Những người khác ở ngoài canh chừng và hỗ trợ chống trả khi bị nhân viên phát hiện.
Thấy trong cửa hàng chỉ có một nhân viên trông coi, bọn chúng xông vào cướp giật hai thùng nước ngọt.
Và một lốc nước ngọt loại 1,5 lít.
Khi bị phát hiện truy đuổi thì bọn chúng dùng lời lẽ hăm dọa và lấy chai nước ném vào người nhân viên rồi tẩu thoát.
Tài sản cướp được, cả nhóm chia nhau sử dụng hoặc đi bán rồi chia nhau tiêu xài.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn tương tự chỉ trong vòng một tháng.
Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024, bọn chúng đã thực hiện 7 vụ trộm cắp cướp giật tài sản.
Trên địa bàn quận 5, 3 vụ tại quận 8 và quận 10.
Hiện công an quận 5 đang tiếp tục xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Liên quan tới vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty PLC Vị Thanh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Gia Phước.
Chủ tịch Hội đồng thành viên và Nguyễn Trí Dũng, giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và phát triển FLC Vị Thanh.
Hồ sơ vụ án thể hiện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển FLC Vị Thanh.
Là chủ đầu tư dự án tổ hợp khách sạn 4 sao và chợ du lịch Xà No.
Tại phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng số vốn hơn 240 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2020, dự án được khởi công và thi công một số hạng mục.
Trong đó, hạng mục chợ du lịch Xà No dự kiến hoàn thành và đưa vào khai thác cuối năm 2021.
Thời điểm này, Phước và Dũng biết các kiosk thuộc dự án chưa đủ điều kiện để kinh doanh bất động sản.
Hình thành trong tương lai, chưa đủ điều kiện huy động vốn, nhận tiền đặt cọc.
Thanh toán tiền mua kiosk với khách hàng.
Nhưng hai đối tượng này đã tổ chức quảng cáo bán sản phẩm trên mạng xã hội.
Và đã bán cho nhiều người nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2023, Phước và Dũng đã bán các sản phẩm kiosk cho 8 người.
Chiếm đoạt số tiền hơn 9,4 tỷ đồng để Dũng trả nợ.
Số tiền thu được Phước bỏ ngoài hệ thống sổ sách kế toán của công ty.
Chuyển thẳng vào tài khoản của Phước và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Không dừng lại ở đó, Phước còn đem toàn bộ quyền sử dụng đất và tài sản khác gắn liền với đất hình thành.
Và đất hình thành trong tương lai thế chấp cho ngân hàng vay 30 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phước còn nợ tiền của các công ty thi công xây dựng dự án trên 13,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án.
Làm rõ 5 đối tượng từ Quảng Trị vào Huế liên tiếp gây ra hàng loạt vụ trộm xe mô tô.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Vũ Trung, Nguyễn Thành, Lê Tùng Dương và Phan Văn Hoàng Long.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Trị. Riêng Bùi Minh Hùng đã bỏ trốn.
Bước đầu nhóm này khai nhận gây ra 10 vụ trộm xe mô tô Honda Way trên địa bàn thành phố Huế.
Lấy trộm được xe, các đối tượng chạy thẳng ra Đông Hà, Quảng Trị để tiêu thụ.
Kết quả định giá tài sản 10 xe mô tô Honda Way của các đối tượng lấy trộm có giá trị trên.
100 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã bắt tạm giam 4 đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cũng với hành vi trộm cắp tài sản, ba đối tượng bao gồm Nguyễn Hoàng Trọng Khánh, Nguyễn Văn Thông và Hà Hải Đăng.
Cùng trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày 27 tháng 12, Khánh cùng với Thông và Đăng bàn bạc thống nhất thuê xe ô tô tải để đi trộm cắp bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi thuê được chiếc xe ô tô mang biển số 65H00241, Khánh điều khiển xe chở Thông và Đăng từ thành phố Cần Thơ lên An Giang tìm tài sản trộm cắp.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, khi đến khu vực xã Núi Tô, huyện Tri Tôn, phát hiện nhiều lốp xe ô tô để bên đường mà không có người trông giữ.
Các đối tượng đã xuống khiêng lên xe ô tô. Khi đang khiêng thì bị người dân phát hiện, các đối tượng liền bỏ xe để chạy.
Khi đến khu vực xã Châu Lăng, ba đối tượng đã bị lực lượng công an đang trên đường tuần tra phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở của người dân đậu xe ô tô ở khu vực vắng, không có người trông coi, kẻ gian đã nhanh chóng đập kính, phá cửa để trộm cắp.
Đây là hành vi không mới, thế nhưng để lại hậu quả nặng nề và cũng là bài học đắt giá cho nhiều người khi chủ quan với chính tài sản của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lâm, Hà Nội cũng vừa bắt giữ một đối tượng với hành vi tương tự.
Điều đáng nói, đối tượng đã thực hiện hành vi trên tại nhiều tỉnh thành và lấy đi tài sản có giá trị.
Camera ghi lại được hành vi của đối tượng này. Chưa đầy 5 phút đồng hồ, kính xe đã bị đập. Tài sản trong xe đã được đối tượng trộm cắp.
Qua quá trình trinh sát, đội cảnh sát hình sự công an huyện Gia Lâm đã bắt được đối tượng Ngô Tuấn Hưng.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, là tác giả của những vụ đập kính trộm tài sản thời gian vừa qua. Bắt đầu tôi.
Quần áo mưa với cả khi đi thì tôi có đeo găng tay.
Xe máy của tôi và đi đến một địa phận ở đấy thì tôi có lấy túi bóng, tôi che biển số xe lại để thực hiện hành vi trộm cắp của tôi.
Thì tôi đi ngoài đường thì thấy những chỗ nào, những chỗ xe ô tô mà đỗ mà không có người trông coi thì tôi ngó và tôi tìm xem có tài sản sơ hở thì không tôi lấy.
Ô tô để trộm cắp tài sản đã diễn ra từ lâu.
Dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng không ít người vẫn rất chủ quan.
Coi xe ô tô là nơi cất giữ nhiều đồ vật, tài sản có giá trị, tạo cơ hội cho đối tượng xấu thực hiện hành vi.
Thứ nhất là cũng gần dịp Tết nên là tình hình tội phạm rất phức tạp.
Trong đó là có tội phạm trộm cắp tài sản.
Đối tượng công an huyện Gia Lâm đã bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản với hình thức đập kính xe ô tô để lấy tài sản bên trong.
Từ vụ việc mà cơ quan điều tra phát hiện thì đã cảnh báo người dân là thứ nhất là việc để xe ô tô nên để xe ở những nơi mà có bảo vệ trông coi.
Cảnh báo người dân là không được để tài sản sơ hở dưới mọi hình thức để đối tượng có thể lợi dụng vào cái sơ hở này để thực hiện hành vi phạm tội.
Tháng giáp Tết, một lần nữa nhắc lại người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ tài sản.
Tăng cường lắp đặt hệ thống camera giám sát, không để xe ở nơi vắng vẻ.
Không để vật dụng tài sản có giá trị.
Như tiền mặt, điện thoại trong xe ô tô.
Bên cạnh đó, cơ quan công an mong người dân tích cực phối hợp, tố giác tội phạm để kịp thời ngăn chặn, xử lý hành vi vi phạm một cách hiệu quả.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 25 tháng 1 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Và trong kỳ điều hành ngày hôm nay, giá xăng được điều chỉnh bật tăng mạnh, trong khi giá dầu chỉ tăng nhẹ so với kỳ trước.
Cụ thể từ 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Xăng E5 RON 92 tăng 753 đồng một lít, xăng RON 95 3 925 1 đồng một lít. Dầu diesel 182 đồng một lít, dầu hỏa tăng 8 đồng một lít.
Chỉ duy nhất dầu mazut 180 CST 3.5S giảm 14 đồng một kg. Cũng trong kỳ điều hành.
Cũng trong kỳ điều chỉnh của ngày hôm nay, giá điều hành trích lập quỹ bình ổn giá đối với dầu ma rút ở.

Không trích lập quỹ bình ổn giá đối với các mặt hàng xăng dầu, diesel và dầu hỏa.
Bên cạnh đó, không chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.